Thay vì sau ngày 15 tháng 9 như dự kiến ban đầu, tỉnh Đồng Nai đã họp và thống nhất sẽ nới lỏng giãn cách xã hội sau ngày 20 tháng 9.
Đồng thời có các biện pháp cụ thể tại các vùng đỏ, vùng xanh, vùng cam, vùng vàng để kiểm soát tình hình.
Theo đó, lộ trình trở lại thực hiện xã hội bình thường mới sẽ tập trung vào một số biện pháp chính.
Trong đó tập trung vào các quy định cụ thể về số lượng người được tập trung.
Việc lưu thông, vận chuyển hàng hóa, hoạt động sản xuất kinh doanh các dịch vụ thiết yếu, xây dựng.
Hoạt động của các cơ quan công sở, hoạt động thương mại, siêu thị, chợ, nhà hàng, hoạt động tôn giáo, vui chơi, giải trí, đi lại của người dân.
Theo kế hoạch, sau ngày 20 tháng 9, tỉnh sẽ bắt đầu thực hiện mở cửa phục hồi kinh tế tại vùng xanh.
Cho phép các doanh nghiệp, hộ kinh doanh được hoạt động dựa trên các tiêu chí.
Mức độ người tham gia hoạt động đã tiêm ít nhất một mũi vaccine trên 14 ngày.
Các điểm kinh doanh.
Ăn uống chỉ bán mang về, thực hiện chỉ một người bán và một người mua trong một thời điểm.